bên cạnh đó người dân cũng cần thận trọng khi sử dụng các trang mạng xã hội tránh để lọt thông tin cá nhân sau mỗi lần đăng nhập
Tù đến 3 năm và tùy theo cái mức độ giá trị tài sản bị chiếm đoạt. Và theo quy định tại khoản 4 điều 174, người nào chiếm đoạt giá trị tài sản từ 500 triệu đồng trở lên thì có thể bị phạt tù từ 12 đến 20 năm hoặc tù chung thân. Trên thực tế, lực lượng công an đã tiến hành bắt giữ, xử phạt rất nhiều đối tượng lừa đảo qua mạng xã hội. Để hạn chế tình trạng tội phạm trên không gian mạng, các cơ quan, tổ chức cá nhân cần có biện pháp tăng cường các hệ thống bảo mật cơ sở quản lý dữ liệu. Bên cạnh đó, người dân cũng cần thận trọng khi sử dụng các trang mạng xã hội, tránh để lọt thông tin cá nhân sau mỗi lần đăng nhập. Có vậy mới hạn chế được tội phạm công nghệ cao lợi dụng khai thác để thực hiện các hành vi phạm tội.
Những chương trình mà mang tính khuyến mại thì các cái ngân hàng bao giờ cũng là công khai.
Do đó thì không bao giờ được thực hiện ngay theo lập tức, không có gì khẩn cấp cả.
Thì bạn có thể kiểm tra lại bằng cách là một là liên hệ trực tiếp với các ngân hàng mà cung cấp cái dịch vụ chương trình khuyến mại đó.
Hay là đơn giản là chúng ta lên mạng, chúng ta dùng cái phần mềm ứng dụng tìm kiếm là Google.
Chúng ta hoàn toàn có thể search cái nội dung chúng ta vừa nghe được, tìm kiếm cái nội dung chúng ta vừa nghe được.
Thì nó có thực sự là có trên các cái địa chỉ website chính thức của ngân hàng hay không.
Để chủ động phòng ngừa tội phạm, lực lượng công an đề nghị người dân cảnh giác và tuyên truyền đến người thân, bạn bè về thủ đoạn lừa đảo, tránh mắc bẫy của đối tượng xấu.
Nếu phát hiện ra trường hợp lừa đảo, người dân cần báo ngay cho cơ quan công an để nhanh chóng xác minh, ngăn chặn và xử lý các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.
Còn 2.500 đồng một kg và đang tiếp tục đà giảm. Điều này khiến người làm muối dè dặt đẩy mạnh sản xuất muối đại trà. Có người thì bỏ ruộng đi làm nơi khác, nó làm chuyện này chuyện nọ, còn người nào mà cứ không có làm gì thì làm bám đất giữ lời, nhưng mà là mình làm cứ làm muối thôi, cứ muối thì nó thấp mình bán theo thấp, mà cao mình bán theo cao. Thì diêm dân lúc nào cũng kỳ vọng cho giá muối được cao và diêm dân được ổn định cuộc sống hơn nhiều hơn nữa chứ, phấn khởi hơn chứ.
Giá nó tăng cao như thế thì bà con rất là phấn khởi.
Nhưng mà cái này sợ cũng là cũng không có tính bền vững.
Sợ là khi mà mình sản xuất, bà con sản xuất muối nhiều thì giá nó sẽ rớt.
Cho nên là bà con cũng rất là lo lắng.
Chính quyền địa phương thì cũng rất là mong các cái cũng có yêu cầu các cái cơ quan chức năng hỗ trợ cho bà con.
Cũng như là kêu gọi các cái cơ sở sản xuất trên địa bàn tỉnh.
Thì có cái chính sách mà hỗ trợ mà thu mua muối cho bà con để nó ổn định cái giá.
Sa Huỳnh được xem là một trong những vựa muối lớn nhất vùng Nam Trung Bộ.
Nhưng diêm dân vẫn sản xuất muối theo cách truyền thống.
Mỗi vụ muối đều phụ thuộc vào thương lái nên thu nhập từ nghề muối bấp bênh.
Tỉnh Quảng Ngãi đang có kế hoạch hỗ trợ diêm dân Sa Huỳnh cải tạo lại đồng muối.
Đưa công nghệ sản xuất muối hiện đại vào sản xuất.
Để nâng cao chất lượng muối Sa Huỳnh. Tiếp theo chương trình là các thông tin kinh tế đáng chú ý đến từ trường quay phía Nam. Xin mời quý vị cùng theo dõi. Kim Thạch xin kính chào quý vị và các bạn đến với tin.
tiếp theo chương trình là các thông tin kinh tế đáng chú ý đến từ trường quay phía nam

Dòng tiền họ sẽ chảy, nó sẽ chảy từ nơi có lãi suất thấp đến nơi có lãi suất cao.
Và khi mà cái lãi suất ngân hàng nó hạ nhiệt và nó giảm dần thì nó là cái tín hiệu tích cực để mà thị trường chứng khoán có thể hồi phục.
Trong quá khứ thì thị trường chứng khoán Việt Nam có xu hướng xác lập vùng đáy khi mà các chính sách tiền tệ có đảo chiều xu hướng.
Do đó thì trong bối cảnh hiện tại, tôi cho rằng là thị trường chứng khoán Việt Nam đã và đang trong quá trình xác lập vùng đáy.
Do đó thì nhịp phục hồi này tôi nghĩ là vẫn sẽ được duy trì trong suốt tháng 4 khi mà các cái động lượng cũng như là kết quả, đây cũng là mùa báo cáo kết quả kinh doanh của quý 1.
Với nỗ lực hỗ trợ thị trường của dòng vẫn còn hiện hữu, có khả năng thị trường vẫn giữ được nhịp tăng điểm và kiểm tra nguồn cung từ vùng cản từ 1.080 đến 1.100 điểm tại VN Index.
Dù vậy, rủi ro của thị trường vẫn có thể chưa phản ánh hết.
Áp lực chốt lời tại những cổ phiếu đã gia tăng mạnh trong giai đoạn này hoàn toàn có thể xuất hiện.

Tín hiệu tích cực trong ngắn hạn của thị trường là khá rõ ràng, nhưng cần quan sát thêm xu hướng dài hạn với nhiều yếu tố.
Trong những phiên tăng phải có những phiên điều chỉnh, cái chuyện đó là chuyện bình thường.
Tất nhiên là bên cạnh cái xu hướng tăng đó thì chúng ta cũng phải thừa nhận rằng là nó có những cái yếu tố mà chưa thực sự là bền vững.
Thì nó có thể là sẽ có những phiên điều chỉnh tới, và tôi tin rằng là hiện nay mới chỉ xác lập một xu hướng ngắn hạn.
Còn lại chúng ta vẫn phải đợi những cái tín hiệu tích cực hơn nữa.
Từ vĩ mô thì mới xác lập được xu hướng dài hạn.
Những cái vấn đề nội tại trên thị trường thì chúng ta vẫn chưa giải quyết được.
Do vậy thì có cho dù mà thị trường có tăng thì nó cũng sẽ tăng trong nghi ngờ và sẽ khó bền vững được.
Do vậy chúng ta cần phải có những cái biện pháp nó mang tính chất lâu dài hơn để mà giúp tăng cái tính minh bạch của thị trường chứng khoán.
Cũng như là phải đưa ra được những cái giải pháp nhằm quản lý chặt chẽ hơn cái hoạt động của các công ty.
Để mà lấy lại niềm tin cho nhà đầu tư.
Với dư địa hồi phục và tăng giá ngắn hạn nhìn chung vẫn đang được duy trì khá tốt.
Nhà đầu tư có thể tiếp tục duy trì tỷ trọng danh mục nắm giữ ở ngưỡng 45% cổ phiếu và 55% tiền mặt.
Tuy nhiên, các chuyên gia cũng khuyến nghị nhà đầu tư cần tránh trạng thái quá mua.
Và nên tận dụng nhịp tăng của thị trường để chốt lời hoặc bán ra để giảm thiểu rủi ro cho danh mục.
nghị định số mười mới

Được chính phủ thông qua cho phép cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Quyền sở hữu nhà ở và tài sản khác gắn liền với đất cho người mua sản phẩm.
Trong các dự án không phải dự án nhà ở, bao gồm công trình lưu trú du lịch trên đất thương mại.
Đây là một trong những động thái tích cực của chính phủ để cởi trói và mở ra hành lang pháp lý.
Cho hàng chục ngàn căn hộ condotel trên cả nước.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Thống kê của Hiệp hội Bất động sản Tp hcm cho biết.
Đến cuối năm 2022, chỉ riêng căn hộ du lịch nghỉ dưỡng Condotel.
Cả nước có khoảng 83 căn chờ sổ hồng.
Phần lớn thuộc các khu du lịch nghỉ dưỡng sử dụng quỹ đất thương mại.
Dịch vụ có thời hạn 50 đến 70 năm.
Quy định mới này đã tháo gỡ nút thắt pháp lý cho doanh nghiệp và người mua căn hộ condotel.
Đây là một cái tín hiệu tích cực cho thị trường bất động sản nói chung.
Cũng như là cái thị trường bất động sản nghỉ dưỡng nói riêng.
Bởi vì chúng ta biết được rằng là cái tính pháp lý của cái loại hình condotel.
Thì trong thời gian trước là vẫn là nhận được một cái sự tranh cãi khá là nhiều từ nhiều phía.
Và cái gọi là cái thói quen cũng như là cái văn hóa và tập tục của người dân.
Thì họ muốn sở hữu hơn là chỉ có là cái thời hạn thuê.
Hoặc là cái việc mà cái tính pháp lý mà nó chưa rõ ràng á.
Thì nó dẫn đến là nó tạo ra một cái rào cản.
Cho cái loại hình này.
Thì cái luật sửa đổi đất đai như vậy.
Thì nó sẽ giúp là nó khơi thông được cái tâm lý của nhà đầu tư.
Khi mà họ muốn sở hữu những cái loại hình nghỉ dưỡng như vậy.
Tuy nhiên, theo Hiệp hội Bất động sản Tp hcm.
Nghị định 10 được đưa ra vẫn chưa bao quát đầy đủ.
Các loại hình của bất động sản nghỉ dưỡng, du lịch hay lưu trú.
Mà nghị định mới chỉ mới giải quyết việc cấp giấy chứng nhận.
Cho các hộ condotel mà thôi. Còn các loại hình.
Bất động sản khác như căn hộ dịch vụ, căn hộ văn phòng kết hợp lưu trú.
Và căn hộ cửa hàng vẫn chưa được áp dụng trong Nghị định 10 lần này.
Đây đều là nhóm bất động sản không hình thành đơn vị ở.
Có chức năng thương mại, dịch vụ và lưu trú.
Làm được điều này sẽ tháo gỡ được rất nhiều vướng mắt cho người mua.
Lẫn các chủ đầu tư đang phát triển các dự án thương mại dịch vụ khắp cả nước.
Chúng ta thấy rằng sẽ phát sinh những cái loại hình là công trình xây dựng.
Không phải là nhà ở.
Nhưng có chức năng lưu trú.
Có mục đích là lưu trú.
Và gắn liền với cái trải nghiệm du lịch.
Thì chúng ta thấy rõ ràng những cái loại hình này.
Chưa được quy định ở trong nghị định số 10.
Thì chúng tôi thấy nên quy định khái quát.
Trong nghị định số 10.
Để chúng ta có thể là bao phủ hết.
Cái phạm vi điều chỉnh của Nghị định số 10.
Để cấp giấy chứng nhận, cấp sổ hồng.
Cho tất cả các loại hình này.
Ngoài ra, Hiệp hội Bất động sản Tp hcm.
Còn đề nghị xem xét có cơ chế đặc thù.
Để cấp lại chứng nhận sổ hồng.
Với thời hạn sở hữu căn hộ du lịch condotel.
Gắn với quyền sử dụng đất.
Thời hạn sẽ căn cứ theo thời hạn của dự án.
Tối đa không quá 50 năm.
Để đảm bảo quyền lợi ích hợp pháp chính đáng.
Của khách hàng và chủ đầu tư dự án Condotel.
Nhưng mà do khoản 3 điều 120.
Luật đất đai 2013.
Và khoản 3 điều 160.
Dự thảo luật đất đai hiện nay.
Thì cũng chỉ nói rằng.
Nếu có nhu cầu thì sẽ được xem xét.
Và cái việc xem xét đó có nghĩa là.
Nhà nước có thể.
Cho phép gia hạn.
Nhưng mà cũng có thể nhà nước sẽ.
Không cho phép gia hạn.
Cho nên hiện nay chúng tôi.
Đã tiếp nhận được cái.
Đề nghị của các nhà đầu tư.
Muốn được nhà nước.
Trường hợp khi hết.
Thời hạn sở hữu căn hộ condotel.
Gắn liền với quyền sử dụng đất.
Có thời hạn của dự án.
Thì mong muốn được.
Xác định cái cơ chế.
Để được gia hạn.
Quyền sử dụng đất.
Để tháo gỡ hoàn toàn nút thắt.
Trong loại hình condotel.
Và nhóm bất động sản không hình thành đơn vị ở.
Có chức năng thương mại, dịch vụ và lưu trú.
Các cơ quan cần có hướng dẫn cụ thể.
Để làm căn cứ thực hiện.
Việc này giúp đảm bảo tính pháp lý.
Cho các dạng tài sản này.
Từ đó thúc đẩy phát triển các sản phẩm này.
Trong nền kinh tế.
bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi đến đây xin được kết thúc
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.